Tại huyện Hòa An, tỉnh Cao Bằng đã xảy ra vụ cháy nhà và kho vật liệu của một hộ gia đình.
làm thiêu dụi toàn bộ hai căn nhà hai tầng và cửa hàng vật liệu xây dựng.
Tổng thiệt hại lên đến 5 tỷ đồng.
Cụ thể vào khoảng 9 giờ 30 phút, ngọn lửa bùng phát tại tầng 2.
Sau đó cháy lan ra cả căn nhà và cửa hàng bán vật liệu xây dựng của cả gia đình.
Ngay khi phát hiện vụ cháy, người dân đã gọi điện lực huyện cắt điện.
Thông báo lực lượng phòng cháy chữa cháy cùng nhiều người dân tham gia chữa cháy.
Sau khoảng nửa giờ đồng hồ, ngọn lửa mới được dập tắt hoàn toàn.
Rất may là không có thiệt hại về người.
Hiện cơ quan chức năng đang phối hợp với gia đình làm rõ nguyên nhân.